Trong đó sẽ xác minh đầy đủ những đối tượng có hành vi hành hung, ngoài ra cũng sẽ điều tra xác minh xem còn có động cơ nào khác hay không.
Công an Hà Nội cũng khẳng định vừa qua trên các trang mạng xã hội rộn lên thông tin về nạn bắt cóc trẻ em gây hoang mang dư luận, tạo tâm lý bất an cho các bậc phụ huynh có con nhỏ.
Đây là những thông tin thiếu chính xác, bởi vậy mọi người khi đón nhận thông tin cần thận trọng suy xét kỹ lưỡng, tránh dao động hoang mang hoặc có cách hành xử thiếu bình tĩnh.
Do có mâu thuẫn trong việc tranh chấp đất đai dẫn đến xô xát, ba đối tượng là Đào Thị Tuyết, Đào Hữu Thái và Nguyễn Văn Tuệ cùng trú tại khu phố 4, thị trấn An Thới, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã bị công an huyện Phú Quốc đề nghị Viện Kiểm sát cung cấp truy tố về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra vào chiều ngày 9 tháng 1 năm 2017, do mâu thuẫn trong việc tranh chấp đất đai nên giữa Tuyết và hai mẹ con bà Hoàng Thị Tươi và chị Nguyễn Thị Xuân, chú cùng địa phương đã xảy ra xô xát.
Thái là cha ruột của Tuyết và ông Tuệ là chồng của bà Tươi đã dùng cây sắt lao vào hỗn chiến. Hậu quả hai mẹ con bà Tươi bị Tuyết dùng dao đâm vào người gây thương tích nặng, còn ông Thái bị ông Tuệ đánh trọng thương.
Đến tháng 6 năm 2017, sau khi có kết quả giám định thương tích, cơ quan điều tra mới tiến hành khởi tố và bắt tạm giam các bị can. Hiện ông Thái và ông Tuệ đang được cơ quan điều tra cho tại ngoại.
Cũng một thông tin khác đến từ Kiên Giang.
Thưa quý vị, với hành vi giết người.

Năm tuổi, trú tại khu phố Cư Xá, thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kiên Lương bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự.
Vào khoảng 21 h ngày 25 tháng 7, Đạt ở nhà dùng điện thoại lên mạng xã hội.
Khi lướt qua trang Facebook cá nhân của Nguyễn Văn Phong, 17 tuổi, trú cùng khu phố, thì phát hiện trên trang Facebook của Phong có đăng ảnh của Lương Tường Như là bạn gái của Đạt, kèm theo những dòng trạng thái có nội dung yêu thương.
Cho rằng Phong và Như có tình ý với nhau, Đạt đã lấy con dao đi tìm Phong để hỏi chuyện.
Khi gặp Phong, Đạt xông vào cự cãi và rút dao đâm vào ngực trái của Phong hai nhát. Do vết thương quá nặng, Phong đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Cũng liên quan đến tính mạng con người, nếu như câu chuyện tại Kiên Giang vừa nêu trên là do bị sát hại, thì bên cạnh đó cũng có những câu chuyện nạn nhân tự tìm đến cái chết.
Chúng tôi muốn nói đến một thực trạng tại các xã vùng.
Vùng xa của tỉnh Yên Bái, người dân thường có thói quen để thuốc trừ sâu, thuốc diệt cỏ trong nhà một khoảng thời gian rồi mới mang đi sử dụng.
Hoặc là sử dụng không hết thì dồn vào các loại chai nhựa mang về nhà cất để lần sau dùng tiếp.
Và điều này đã vô tình làm cho trẻ em, thậm chí là cả người lớn uống nhầm, hoặc là trong những lúc quẫn trí không ít người đã sử dụng để tự tử.
Và những sự việc đau lòng xảy ra trên địa bàn huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Tiếp tục là một lời cảnh báo về thực trạng này. Phản ánh ngay sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Vào cuối tháng 3 năm 2017, một thanh niên 23 tuổi ở xã An Phú, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái được đưa vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Theo người nhà kể lại, do mâu thuẫn gia đình, nạn nhân đã lấy thuốc trừ cỏ ra uống.
Rất may người nhà đã phát hiện ra và kịp thời đưa đi cấp cứu.
Cháu đi hôm qua mình đi làm về là về nhà chả biết.
Là bực tức cái gì thì cháu tự đi mua uống, chả biết ở đâu.
Mới đây nhất, vào tháng 6 năm 2017, ba bệnh nhân, hai nam, một nữ cũng ở huyện Lục Yên đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu vì uống thuốc trừ sâu.
Theo người nhà của ba nạn nhân trên, nguyên nhân uống thuốc trừ sâu để tự tử cũng đều xuất phát từ lý do mâu thuẫn trong gia đình.
Tại vì chị em có một quả mít chia cho bốn người.
Con các mẹ, cả chị, các em ăn xong chị Vinh bảo là không cho.
Ăn là mồm nát hết đấy. Xong con đi lấy thuốc trừ sâu uống không?
Không chỉ do mâu thuẫn gia đình mà không ít trường hợp uống thuốc trừ sâu phải đưa vào bệnh viện cấp cứu còn do sự bất cẩn của người lớn.
Tại xã Động Quan, huyện Lục Yên, ba cháu nhỏ từ 3 đến 6 tuổi trong một gia đình đã tưởng thuốc trừ sâu là thuốc siro ho nên đã rủ nhau uống.
Rất may, các cháu đã được gia đình phát hiện.
Và đưa đi cấp cứu kịp thời, hiện sức khỏe đã ổn định. Đấy có cái bể xả cái vòi đấy, nó ra nó vặn đấy, nó các phao uống.
Biết thấy cái thằng cháu ngoại rồi chạy về báo mới biết thôi. Báo nào? Báo bảo uống thuốc. Nó bảo ông hỏi bảo ông ngoại hỏi bảo thuốc có ngọt không, nó bảo không ngọt, đắng. Thì thấy cái đứa út kia em kia thì đang nôn. Ông bà mới đi vứt cả cái gói cái bìa thuốc đấy xuống giếng. Theo thống kê của Trung tâm Y tế huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, chỉ riêng năm 2016, trên địa bàn đã xảy ra 33 trường hợp tự tử do tự uống thuốc bảo vệ thực vật.
Riêng 6 tháng đầu năm 2017 đã có 24 trường hợp ngộ độc do tự uống thuốc bảo vệ thực vật.
Trong đó một người đã tử vong.
Độ tuổi của những người uống thuốc trừ sâu hiện nay nó rất là đa dạng.
Có cả trẻ nhỏ lẫn người lớn và độ tuổi trung bình là dưới 40 tuổi là hay gặp nhiều nhất. Chung là thuốc diệt cỏ cháy thì bệnh nhân bao giờ cũng bỏng đường tiêu hóa trước, sau đó thì dẫn đến.
Thuốc bảo vệ thực vật được dùng trong nông nghiệp nhằm diệt sâu bệnh, cỏ dại, các côn trùng gây hại.
Tuy nhiên, đối với con người, khi uống loại thuốc này sẽ gây ra.
Những hậu quả và di chứng rất nặng nề, có thể dẫn đến tử vong.
Chính vì vậy, việc quản lý lỏng lẻo, sử dụng hóa chất độc hại bừa bãi như ở huyện Lục Yên đã và đang gây ra những hậu quả cực kỳ nghiêm trọng.
Tại Hà Nội, một ổ nhóm chuyên giàn cảnh để trộm cắp xe ba bánh của thương binh đã bị cơ quan công an quận Hà Đông bắt giữ.
Các đối tượng trong ổ nhóm này gồm Phạm Văn Quân 29 tuổi, Trần Văn Châu 31 tuổi đều trú tại huyện Phú Xuyên.
Và Đào Quang Tiến, 27 tuổi, trú tại huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Thủ đoạn của các đối tượng được làm rõ.
Sáng ngày 18 tháng 7, ba đối tượng hẹn gặp nhau ở đường Quang Trung, Hà Đông.
Sau đó Châu ngồi đợi ở quán nước, còn Quân và Tiến đi xe máy lang thang tìm xe để trộm cắp.
Tới đường láng phát hiện thấy xe mô tô ba bánh của anh Trần Quang Tuấn là thương binh trú tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Đang đỗ bên đường, Tiến và Quân đã giả vờ làm người thuê xe chở đồ rồi dẫn anh Tuấn xuống khu vực trung cư ở khu vực đường Quang Trung.
Tại đây các đối tượng đã giàn cảnh vờ đưa anh Tuấn lên tầng 18 của tòa nhà để đánh lạc hướng.
Còn Châu và Quân ở dưới sân dùng kéo cắt dây điện mở khóa xe ba bánh rồi lái đi.
Với thủ đoạn trên, băng nhóm này khai nhận đã gây ra hai vụ trộm xe của thương binh tại khu vực Văn Phú, Hà Đông.
Việc các đối tượng trộm cắp tài sản của thương binh, nhất là trong thời điểm tháng 7, đã gây bức xúc trong dư luận.
Lực lượng công an quận Hà Đông đã tích cực giả soát và bắt giữ nhóm đối tượng, vận động ra đầu thú.
Mới đây, đội cảnh sát môi trường công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã phát hiện và thu giữ hàng tấn mỡ bẩn.
Được sản xuất thủ công tại một cơ sở thuộc phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai.
Hơn một tấn mỡ động vật đã qua chế biến đựng trong những thùng phi cáu bẩn, đục ngầu lẫn cả côn trùng.
Đây là hình ảnh tại cơ sở sản xuất mỡ nước và bóng bì trên phố Thúy Lĩnh, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai.
Tại thời điểm kiểm tra, các khu vực sản xuất mỡ của cơ sở rất mất vệ sinh, bốc mùi tanh nồng.
Hơn 400 kg mỡ chưa qua chế biến và thịt lợn cũng đã bị thu giữ.
Toàn bộ số hàng này đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và giấy chứng nhận kiểm dịch.
Cơ sở sản xuất mỡ nước và bóng bì này đã hoạt động không phép trong một thời gian dài.
Mỗi ngày có thể sản xuất và bán ra thị trường hàng trăm kg mỡ không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cho các nhà hàng quán ăn xung quanh khu vực.
Công an quận Hoàng Mai đã tiến hành lập biên bản thu giữ số mỡ trên và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Và tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã số 12 ngày 8 tháng 5 năm 2000.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Thành, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại số 279 xóm 2 Tân An, xã Lộc Hòa, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định ra quyết định truy nã số 11 ngày 10 tháng 9 năm 2007.
Là đối tượng Phạm Thanh An, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 1/176 Phan Đình Phùng, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Trần Thị Diệu sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ 24 khu 3, phường Hà Trung, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, cũng bị cơ.
Quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định ra quyết định truy nã về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Xin chào quý vị và các bạn.
Đến với khu vực Bắc Bộ, trong ngày hôm nay, mưa chỉ còn xuất hiện tại các tỉnh Sơn La và Lai Châu.
Trong 3 ngày tới, tại khu vực Tây Bắc, trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ ngày đêm dao động từ 23 đến 34 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ ngày mai mưa rông chỉ còn xuất hiện cục bộ với lượng không lớn.
Trong thời đoạn từ ngày 27 đến ngày 29, được nhận định sẽ là một thời kỳ tạm giảm mưa tại đây.
Nên nhiệt độ vì thế cũng trên đà tăng dần.
Và vào khoảng trưa chiều sẽ có phần hơi oi nóng trở lại với mức nhiệt cao nhất ở khoảng 33 đến 34 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa tới Thừa Thiên Huế, thời tiết vẫn chưa ổn định trong 2 đến 3 ngày tới.
Những cơn mưa rông rải rác vẫn có khả năng lập lại.
Do đó khi tham gia lưu thông ngoài trời, quý vị nên mang theo các vật dụng che mưa để phòng có những cơn mưa bất chợt.
Nhiệt độ trong những ngày tới phổ biến từ 24 đến 32 độ.
Còn tại khu vực từ Đà Nẵng tới Bình Thuận.
Mưa giảm nhanh trong những ngày tới cho tới hết những ngày cuối tháng 7.
Chỉ còn những cơn mưa xuất hiện ở vài nơi với lượng không nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều không vượt quá ngưỡng 35 độ.
Có thể có nơi còn xuất hiện nắng nóng nhẹ cục bộ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 27 đến 29, mây thay đổi đến nhiều mây.
Ngày nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến từ 21 đến 31 độ.
Lui xuống phía Nam, các tỉnh Nam Bộ tiếp tục có mưa rông xuất hiện ở nhiều nơi trong ngày hôm nay.
Sau cũng sẽ giảm dần, chỉ còn rải rác trong ngày mai.
Trong cơn mưa rông vẫn cần lưu ý cảnh giác với sấm sét và gió giật mạnh.
Sang đến ngày 28 thì thời gian có mưa lui về xuất hiện cuối ngày là chính.
Ban ngày trời sẽ bớt mây hơn và có những khoảng nắng gián đoạn.
Nên nhiệt độ tăng nhẹ từ 30 đến 33 độ.
Bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.